Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trong đó bắt tạm giam 5 đối tượng gồm Nguyễn Thái Trọng, Phạm Thành Linh, Nguyễn Thị Thanh Thúy, Nguyễn Thị Sim và Nguyễn Thị Thu.
Điều đáng nói, nhóm đối tượng trên không chỉ làm giả văn bằng chứng chỉ mà còn làm giả cả con dấu của công an phường, bệnh viện, sở y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua thời gian dài theo dõi, vào ngày 20 tháng 3, lực lượng chức năng đồng loạt kiểm tra và phát hiện nhóm đối tượng trên.
Đang có hoạt động sản xuất mua bán văn bằng chứng chỉ tài liệu giả của cơ quan tổ chức với quy mô lớn.
Qua khám xét tại nơi làm việc, nơi ở của các đối tượng tại thị xã Phú Mỹ, cơ quan điều tra lập biên bản thu giữ nhiều mộc dấu tròn.
Giả hình dấu của các cơ quan chức năng như Công an phường Mỹ Xuân, Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Trung tâm Y tế thị xã Phú Mỹ.
Ngoài ra, có gần 400 giấy khám sức khỏe giả, văn bằng chứng chỉ của các trường đại học, hồ sơ đăng ký thi sát hạch lái xe.
Dấu tên bác sĩ và nhiều dụng cụ các đối tượng sử dụng để làm giấy tờ giả.